Tại buổi tiếp công chúa kế vị Thụy Điển Victoria Desiree, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng công chúa.
Phu quân và đoàn đại biểu cấp cao Thụy Điển thăm Việt Nam nhân dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Đồng thời bày tỏ mong muốn Hoàng gia và chính phủ Thụy Điển thúc đẩy việc sớm ký Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Để tạo cơ hội đột phá mới trong quan hệ thương mại, đầu tư hai nước.
Thủ tướng hy vọng và tin tưởng rằng các doanh nghiệp Thụy Điển tháp tùng công chúa trong chuyến thăm này.
Sẽ có cơ hội kết nối với các đối tác phù hợp ở Việt Nam, góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Chính phủ Việt Nam đang từng bước hoàn thiện thể chế, tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có Thụy Điển, quốc gia mà người Việt Nam rất trân trọng, kinh doanh lâu dài, bền vững tại Việt Nam.
Công chúa Thụy Điển cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu của chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Bày tỏ ấn tượng trong chuyến thăm Việt Nam lần đầu tiên diễn ra đúng dịp kỷ niệm 50 năm.
Điều này cho thấy hai nước đã trải qua chặng đường hợp tác tốt đẹp.
Tin tưởng quan hệ hai nước ngày càng phát triển không chỉ lĩnh vực chính trị mà cả lĩnh vực kinh tế thương mại.
Các doanh nghiệp Thụy Điển trong chuyến thăm này rất mong muốn thúc đẩy hợp tác mạnh mẽ hơn nữa với các đối tác Việt Nam.